Công an tỉnh Thái Nguyên vừa khởi tố và bắt giam Nguyễn Thanh Tuấn, đối tượng gây ra vụ giết người cướp tài sản của một lái xe ôm xảy ra vào ngày 1 tháng 9 tại xã Quyết Thắng, thành phố Thái Nguyên.
Vào ngày 6 tháng 9 nhận được tin báo về việc phát hiện một tử thi nam giới đang trong quá trình phân hủy tại Đại học Nông Lâm thuộc xã Quyết Thắng, thành phố Thái Nguyên.
Lực lượng công an đã nhanh chóng đến hiện trường khám nghiệm tử thi, thu thập thông tin và tài liệu có liên quan.
Sau một thời gian xác minh, cơ quan công an xác định nạn nhân là ông Trần Thanh Sơn, 69 tuổi, trú tại phường Quang Vinh, thành phố Thái Nguyên, làm nghề lái xe ôm.
Đối tượng nghi vấn là Nguyễn Thanh Tuấn, chú tại phường Túc Duyên, thành phố Thái Nguyên.
Tại cơ quan công an, Tuấn khai nhận nghiện ma túy và không có tiền trả nợ.
Vào ngày 1 tháng 9, Tuấn đã liên hệ ông Sơn đưa đến khu vực xóm 10 xã Quyết Thắng.
Khi tới một vườn cây vắng, Tuấn đã dùng dây điện và tay xiết cổ nạn nhân cho đến khi tử vong.
Sau đó lấy điện thoại và xe máy đem đi cầm đồ được 5,7 triệu đồng.
Thông tin mới nhất liên quan đến vụ việc cháu bé 6 tuổi tử vong tại Hà Nội.
Công an quận Bắc Từ Liêm vừa khởi tố bị can Lê Thành Công, trú tại phường Xuân Đỉnh về hành vi cố ý gây thương tích.
Trước đó, Công an quận Bắc Từ Liêm đã ra quyết định tạm giữ hình sự Lê Thành Công để phục vụ công tác điều tra.
Tại cơ quan công an, bước đầu Công thừa nhận vào khoảng 11 giờ ngày 16 tháng 9 đã đánh con gái mình.
Đến khoảng 16 giờ cùng ngày, mẹ cháu bé cho cháu ăn cháo và uống một viên Panadol.
Thì cháu nôn nhiều nên đưa vào Bệnh viện Nhi Trung ương cấp cứu.
Nhưng khi đến bệnh viện, các bác sĩ xác nhận cháu bé đã tử vong ngoài bệnh viện.
Và báo công an phường Láng Thượng, quận Đống Đa đến lập biên bản ghi nhận vụ việc.
Đến 15 h chiều ngày 17 tháng 9, công tác pháp y tử thi đã được hoàn tất.
Đồng thời căn nhà nơi cháu bé cùng gia đình đang sinh sống đã bị niêm phong để phục vụ công tác điều tra.
Vào sáng nay, Tòa án Nhân dân cấp cao Hà Nội tiếp tục phiên tòa hình sự phúc thẩm.
Xét xử đơn kháng cáo của 6 bị cáo và người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan.
Trong vụ án xảy ra tại dự án nhà máy nhiên liệu sinh học ethanol Phú Thọ.
Gọi tắt là dự án ethanol Phú Thọ.
Sáu bị cáo kháng cáo gồm Vũ Thanh Hà, cựu tổng giám đốc công ty cổ phần hóa dầu.
Và Nhiên liệu sinh học dầu khí PVB, Phạm Xuân Diệu, cựu tổng giám đốc công ty cổ phần.
Xây lắp dầu khí Việt Nam PVC.
Nguyễn Xuân Thủy, cựu phó trưởng phòng đầu tư dự án PVP, Khương Anh Tuấn.
Cựu phó trưởng phòng thương mại PVB, Lê Thanh Thái, cựu trưởng phòng kinh doanh PVB.
Và Hoàng Đình Tâm, cựu kế toán trưởng BVP.
Tại phiên tòa phúc thẩm, các bị cáo thừa nhận hành vi phạm tội và xin giảm nhẹ hình phạt nhưng lại.
Nhưng lại không đưa ra được tài liệu gì mới làm căn cứ để viện kiểm sát và hội đồng xét xử.
Có thể xem xét áp dụng theo quy định.
Do đó, Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử không chấp nhận kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt.
Của các bị cáo, giữ nguyên các quyết định như bản án sơ thẩm đã tuyên.
Vào chiều nay, phiên tòa chuyển sang phần tranh luận.
Chủ động đấu tranh với các loại tội phạm trong và sau dịch bệnh COVID-19.
Công an quận Cầu Giấy, Hà Nội vừa đấu tranh và làm rõ thủ đoạn của nhóm tội phạm.
Chuyên mua bán trái phép thông tin tài khoản ngân hàng của người khác.
Mở các tài khoản ngân hàng bằng các thông tin giả để hoạt động lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và bán tài khoản ngân hàng cho các đối tượng phạm tội khác.
Với hoạt động này, các đối tượng đã thu lợi hàng tỷ đồng, gây ảnh hưởng.
Đến các hoạt động trong lĩnh vực tài chính ngân hàng.
Ngày 8 tháng 9, các trinh sát đội cảnh sát hình sự bắt giữ đối tượng Vũ Đức Anh.
Sinh năm 2000, trú tại quận Đống Đa, Hà Nội, có hành vi mua bán trái phép thông tin.
Tài khoản ngân hàng của người khác.
Vũ Đức Anh đã sử dụng mạng xã hội như Zalo, Facebook, Telegram.
Đăng thông tin thu mua tài khoản ngân hàng của học sinh sinh viên với giá 400.000 đồng một tài khoản.
Sau đó tiếp tục giao bán lại với giá 1 triệu đồng một tài khoản để hưởng tranh lệch.
Đến thời điểm bị cơ quan công an phát hiện bắt giữ, Đức Anh đã hưởng số tiền lên tới khoảng 1 tỷ đồng.
Từ hành vi mua bán trái phép thông tin tài khoản của người khác.
vũ đức anh đã sử dụng mạng xã hội như zalo facebook telegram đăng thông tin thu mua tài khoản ngân hàng của học sinh sinh viên với giá bốn trăm linh đồng một tài khoản

Đây là lần đầu tiên ngành y tế Thành phố Hồ Chí Minh buộc phải huy động nhiều loại hình bệnh viện khác nhau trong cuộc chiến với Covid-19 kéo dài gần 5 tháng qua như bệnh viện dã chiến, bệnh viện tách đôi, bệnh viện chuyển đổi công năng toàn phần. Cùng với việc phải huy động tổng lực nguồn nhân lực từ tất cả bệnh viện trên địa bàn tham gia công tác thu dung và điều trị Covid-19, Sở Y tế.